Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang 15 thanh niên đang hát karaoke và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bất chấp lệnh cấm tụ tập đông người phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, khoảng 23 h 55 phút ngày 20 tháng 11, Công an thành phố Hưng Yên phối hợp với Công an phường Hiến Nam.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Amigo ở số 536 Nguyễn Văn Linh.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện phòng VIP 1 có 8 thanh niên nam nữ đang hát karaoke.
Và phòng vip ba bắt quả tang 7 đối tượng khác đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ 0,8 gam ma túy loại ketamin cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên đang tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.